Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phan Công Khanh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mohamed Dafa về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, Phan Công Khanh cùng với đồng bọn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh còn tiếp nhận đơn của một người dân trú tại tỉnh An Giang tố cáo Mohamed Dafa.
Tuổi trú tại tỉnh An Giang cùng với đồng bọn có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Pha đã mang ô tô BMW kép của nạn nhân nhờ Pha giao bán đi cầm lấy 1 tỷ đồng để tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ xe ô tô hiệu BMW kép trên.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp nhận đơn của một người dân ở tỉnh Kiên Giang tố cáo Phan Công Khanh cùng với đồng bọn.
Đã có hành vi chiếm đoạt xe hiệu Brabus 800 thông qua việc Khanh mượn xe để trưng bày tại showroom.
Trong ngày khai trương mùng 8.
Tháng 6 năm 2000.
Sau đó đến ngày 13 tháng 6, Khanh cùng với đồng bọn đã bán xe trên cho một người dân để chiếm đoạt 24,5 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án và truy bắt những người có liên quan.